Tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Ubnd tp Hà Nội đã làm rõ thông tin việc xả nước từ Hồ Tây ra sông Tô Lịch có hay không.
Gây ảnh hưởng đến việc thử nghiệm làm sạch sông Tô Lịch bằng công nghệ nano của đoàn chuyên gia Nhật Bản.
Và Công ty Cổ phần Đầu tư Môi trường Nhật Việt được dư luận quan tâm gần đây.
Thông tin tại hội nghị, ông Lê Tự Lực, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội khẳng định.
Việc xả nước ở Hồ Tây là khách quan theo đúng quy định của thành phố.
Nếu không xả nước Hồ Tây vào ngày 12 tháng 7, thì trận mưa lớn ngày 15 tháng 7 sẽ có khả năng gây ngập lụt diện rộng trên địa bàn thành phố.
Tại các buổi làm việc trước đó, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội đã lưu ý công ty cổ phần đầu tư môi trường Nhật Việt.
Về việc xả hạ mức nước Hồ Tây khi mưa lớn. Công ty này đã khẳng định việc xả nước không ảnh hưởng đến công tác thử nghiệm.
Trong khi đó trả lời các phóng viên, ông Võ Tiến Hùng, Tổng giám đốc công ty một thành viên thoát nước Hà Nội cho biết.
Tại buổi làm việc với Sở Xây dựng Hà Nội vào ngày 22 tháng 7 vừa qua, Công ty Cổ phần Đầu tư Môi trường Nhật Việt đã thừa nhận.
Do thời gian chuẩn bị thử nghiệm ngắn nên công ty này chưa khảo sát kỹ, chưa cập nhật đầy đủ thông tin về điều kiện tự nhiên.
Thời tiết, diễn biến mực nước, lưu tốc trên sông Tô Lịch, không tham khảo hướng dẫn vận hành hệ thống thoát nước của dự án thoát nước nhằm cải tạo môi trường Hà Nội.